Trưa ngày 25 tháng 10, thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị cho biết.
Đang tập trung khắc phục đoạn đường bị cuốn trôi tại xã Ba Nang để giao thông sớm trở lại thông suốt.
Trước đó vào đêm ngày 24 tháng 10, do ảnh hưởng của mưa lớn, tuyến đường tuần tra biên giới Sa Trầm.
Palin thuộc xã A Vao, km số 6 500 đoạn qua thôn Rapong, xã Nạp Ba Nang, huyện Đắk Rông.
Bị xói lở, nước cuốn trôi mặt đường và nền đường dài khoảng 10 m, sâu 7 m, rộng 5 m.
Khối lượng sạt lở khoảng 350 mét khối, gây chia cắt hoàn toàn một số bản làng thuộc xã Tà Long và Ba Nang.
Trong sáng ngày 25 tháng 10, các lực lượng với khoảng 70 người sử dụng các vật liệu như gỗ.
Che nứa để làm cầu tạm, người dân đã có thể lưu thông.
Đợt mưa lớn đã khiến tuyến đường quốc lộ 15D bị đất đá sụt xuống Ta Luy Dương.
Và chảy tràn ra mặt đường với khối lượng khoảng 750 mét khối, lấp tách rãng với khối lượng khoảng 250 mét khối.
Bên cạnh đó, mưa lớn cũng khiến một số tuyến đường.
Của tỉnh bị sạt lở ta luy dương khiến đập thủy lợi Tân Trung, xã Hải Chánh, huyện Hải Lăng bị vỡ.
Với chiều dài khoảng 20 mét, nhiều địa phương bị ngập cục bộ.
Hiện các đơn vị địa phương đang cử lực lượng tập trung hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.